Tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy. Tổ công tác tiến hành kiểm tra, phát hiện trên xe máy của Tuyến có treo một hộp màu đen chứa hai bọc ni lông, bên trong chứa chất bột màu trắng mà đối tượng khai là heroin.
Số heroin trên được thu có trọng lượng là 187,49 gram.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và bắt giữ Tuyến.
Đối tượng Khai đã có hai tiền án về tội chống người thi hành công vụ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ xử lý Tuyến theo quy định của pháp luật.
cơ quan công an đang củng cố hồ sơ xử lý tuyến theo quy định của pháp luật